Đường dây cho vay nặng lãi online quy mô toàn quốc lớn nhất từ trước đến nay vừa bị triệt phá.
Theo lực lượng công an, tính đến thời điểm này, nhóm đối tượng cho hơn 1 triệu người vay.
Với số tiền trên 20.000 tỷ đồng.
Các đối tượng đã thu lợi bất chính hơn 8.000 tỷ đồng.
Tổ chức chuyển tiền trái phép sang Trung Quốc hơn 5 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, từ tháng 12 năm 2000.
Đến tháng 7 năm 2023, nhóm đối tượng người Trung Quốc chủ mưu cấu kết.
Với các đối tượng người Việt Nam thông qua ứng dụng Redvay trên điện thoại di động.
Cho vay lãi suất trung bình gần 2.350% một năm.
Tiền lãi của gói vay sẽ được trừ thẳng vào số tiền gốc mà người vay đăng ký vay.
Để che giấu hành vi cho vay lãi nặng, các đối tượng thành lập hàng chục công ty ma.
Sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền qua lại.
Nhằm mục đích rửa tiền, chuyển tiền trái phép qua biên giới.
Cùng với đó, các đối tượng sử dụng hoạt động đòi nợ theo kiểu xã hội đen.
Gây mất trật tự, tạo dư luận xấu trong xã hội.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa.
Tiền tệ qua biên giới, quyết định khởi tố bị can, bắt bị can tạm giam.
Đối với 45 đối tượng có hành vi phạm tội liên quan, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra chuyên án.
Thưa quý vị, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Phan Công Khanh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mohammadi Jafar về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, Phan Công Khanh cùng đồng bọn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận đơn của một người dân trú tại tỉnh An Giang tố cáo Mohamed Dafa.
Tuổi, trú tại tỉnh An Giang, cùng đồng bọn có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Pha đã mang xe ô tô BMW của nạn nhân nhờ Pha giao bán đi cầm lấy 1 tỷ đồng để tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ ô tô hiệu BMW trên.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp nhận đơn của một người dân ở tỉnh Kiên Giang.
Tố cáo Phan Công Khanh cùng đồng bọn có hành vi chiếm đoạt xe hiệu Brabus.
Thông qua việc khanh mượn xe để trưng bày tại showroom trong ngày khai trương là ngày 8 tháng 6 năm 2022.
Sau đó đến ngày 13 tháng 6, Khanh cùng đồng bọn bán xe trên cho một người dân để chiếm đoạt 24,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và truy bắt những người có liên quan.
Và công an tp Hồ Chí Minh thông báo.
phường cầu kho
Là nạn nhân của Khanh và Pha đến phòng cảnh sát hình sự số 459 đường Trần Hưng Đạo.

Để trình báo hỗ trợ điều tra, đồng thời kêu gọi những ai liên quan đến Khanh và Pha sớm ra trình diện để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ Nguyễn Thế Tuấn và Võ Trọng Huy, chú cùng tại tỉnh Hà Tĩnh, khám xét nhà các đối tượng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều chứng minh nhân dân giả, các thẻ ngân hàng, thẻ sim 4G, giấy tờ ghi chép thông tin.
Các tài khoản ngân hàng và mật khẩu. Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 5 năm 2023 đến tháng 7 năm 2023, hai đối tượng đã làm chân rết.
Sử dụng những giấy chứng minh nhân dân giả đến các trụ sở ngân hàng trên địa bàn tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa.
Tiến hành lập các tài khoản ngân hàng mạo danh. Sau khi sử dụng chứng minh nhân dân giả lập được tài khoản mạo danh.
Các ngân hàng, các đối tượng sẽ bán thông tin kèm mật khẩu đăng nhập, mã OTP cho tài khoản cho các đối tượng khác với giá là 1 triệu đến 1,5 triệu đồng.
Với phương thức thủ đoạn này thì hai đối tượng là Nguyễn Thế Tuấn và Võ Trọng Huy đã thực hiện được nhiều phi vụ chót lọt, thu lợi số tiền gần 2 tỷ đồng.
Một đường dây lập khống hồ sơ bệnh án để trục lợi các nguồn tiền bảo hiểm vừa được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An phát hiện đấu tranh.

Bước đầu, cơ quan điều tra xác định có một số đối tượng đã cấu kết với một số bác sĩ, nhân viên y tế và lôi kéo người dân để lập khống hàng trăm bệnh án, chiếm đoạt các nguồn tiền bảo hiểm với số tiền là hàng tỷ đồng.
Và qua đây thì chúng tôi cũng muốn gửi lời cảnh tỉnh đến mọi người là không nên là nhẹ dạ cả tin vì một số cái lợi ích nhỏ để mà đi vào cái con đường vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố các đối tượng về các tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, giả mạo trong công tác, gian lận bảo hiểm y tế và tiếp tục làm rõ hành vi của các đối tượng khác có liên quan.
Tổng cục Thuế vừa cảnh báo về tình trạng lừa đảo qua tin nhắn, các trang web, ứng dụng mạo danh cơ quan thuế đang có chiều hướng gia tăng ở mức độ tần suất liên tục trong thời gian gần đây.
Nhằm mục đích lừa đảo về việc ủy quyền đóng thuế hay trả tiền mua ấn phẩm pháp luật về thuế.
Để tránh bị lừa đảo.

nhằm mục đích lừa đảo về việc ủy quyền đóng thuế hay trả tiền mua ấn phẩm pháp luật về thuế
Của pháp luật. Các thông tin liên quan đến công tác của cơ quan thuế với người nộp thuế đều được công khai tại địa chỉ website gdt.gov.vn.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý, giá gạo trắng thông dụng 5% tấm đang tăng mạnh sau lệnh cấm xuất khẩu gạo của Ấn Độ.
Như vậy, từ khi xuất hiện tin đồn đến nay thì giá gạo nguyên liệu trong nước đã tăng 1.000 đồng trên 1 kg.
Ngày 24 tháng 7, một thương nhân xuất khẩu gạo tại đồng bằng sông Cửu Long cho biết các loại gạo trắng thông dụng là OM18 IR 50401 vừa tăng thêm 500 đồng một kg gạo nguyên liệu.
Sau khi Ấn Độ chính thức có lệnh cấm xuất khẩu một số loại gạo.
Trước đó, khi có tin đồn Ấn Độ cấm xuất khẩu gạo thì mặt hàng này đã tăng 500 đồng một kg.
Gạo Việt Nam hưởng lợi về giá khi Ấn Độ cấm xuất khẩu gạo nhưng không được nhiều vì nguồn cung gạo Việt Nam bị giới hạn.
Dự kiến năm nay sản lượng gạo dành cho xuất khẩu của Việt Nam khoảng 6,5 triệu tấn, nên những tháng cuối năm chỉ còn khoảng 2,5 triệu tấn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố về việc kiểm soát các đối tượng kiểm dịch thực vật.
Tại các vùng trồng, cơ sở đóng gói xuất khẩu và tại các cửa khẩu.
Liên quan đến vi phạm yêu cầu về kiểm dịch thực vật của các lô hàng như là chuối, mít, xoài, nhãn, thanh long và sầu riêng xuất khẩu từ Việt Nam sang thị trường Trung Quốc.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ thực hiện tạm dừng đối với các mã số liên quan để điều tra nguyên nhân, áp dụng biện pháp khắc phục phù hợp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng sẽ áp dụng biện pháp tạm dừng sử dụng mã số vùng trồng, cơ sở đóng gói liên quan tới các lô hàng xuất khẩu.
Không đáp ứng yêu cầu từ phía Trung Quốc và tái phạm nhiều lần trong quá trình kiểm dịch thực vật.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố có cửa khẩu xuất khẩu chỉ đạo cho các cơ quan chức năng liên quan.
Phối hợp với cơ quan kiểm dịch thực vật tại cửa khẩu thực hiện kiểm tra chặt chẽ hàng hóa theo quy định của Trung Quốc và các nước nhập khẩu.
Thưa quý vị, thực tế nhiều năm qua cho thấy giá cả thị trường thì vẫn luôn chạy trước lương của người lao động.
Nhất là lương của cán bộ công chức viên chức.
Nhiều khi vừa có thông tin tăng lương, người lao động chưa kịp vui với mức lương mới thì đã phải đối mặt với việc là giá các mặt hàng tiêu dùng tăng chóng mặt.
Vậy cần làm thế nào để người lao động thực sự yên tâm về vấn đề này thì đang là một câu hỏi được đặt ra.
Là người vừa mới được tăng lương trong những ngày đầu tháng 7, tuy nhiên anh Trường nhận thấy giá cả hàng hóa tỷ lệ thuận theo lương của mình.
Từ gói mì tôm đến hộp sữa hay các loại thực phẩm khác, khi anh có nhu cầu mua.
Tăng giá hơn so với thời điểm trước khi tăng lương. Bên chỗ tôi làm là cũng mọi người được tăng lương rồi, nhưng mà đi chợ hay là tiêu dùng các thứ thì thấy giá cả nó cũng tăng theo. Đấy, nên là tôi cũng mong là nhà nước làm thế nào đấy để bình ổn giá. Để nếu mà lương tăng thì là giá cả nó không tăng thì như thế thì niềm vui nó mới trọn vẹn. Hiện nay thì lương.
Của chúng tôi thì đi làm thì là cũng tăng, thế nhưng mà ra đến chợ thì giá cả mỗi thứ đều tăng vọt lên.
Thì chúng tôi cũng phải hết sức tiết kiệm để lo cho cuộc sống với những cái đồng lương mà chúng tôi làm ra.
Cho nên chúng tôi rất phải là tiết kiệm mọi chi phí cho gia đình.
Và tôi mong là tất cả hàng hóa cũng ổn định giá cho chúng tôi để chúng tôi có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Đến giá cả, lạm phát của Việt Nam để có các biện pháp ứng phó phù hợp nhằm đảm bảo nguồn cung, bình ổn giá trong nước. Các quan chức năng cần thanh tra và kiểm tra kỹ, chặt chẽ tất cả những cái cơ sở mà có dấu hiệu của cái việc mà đầu cơ hoặc là chặt chém sau khi mà tăng lương này.
Thực hiện những cái nguyên tắc về quản lý nhà nước bao gồm là kê giá, công khai giá.
Và thực hiện những cái hoạt động về giải trình giá khác.
Từ đó nó tránh các trường hợp mà lạm dụng cho các cái đơn vị cơ sở mà gắn với cái việc mà tăng giá của tăng lương của nhà nước trong thời gian gần đây.
Để giá cả hàng hóa không chạy đua theo tiền lương.
Cùng với đó, chính phủ tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt.
Đặc biệt cần đảm bảo cung ứng đầy đủ, kịp thời vốn tín dụng cho nền kinh tế, nhưng không chủ quan với rủi ro lạm phát.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
kinh tế phương nam
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, hiện tại thành phố Hồ Chí Minh có nhiều dự án bất động sản chưa triển khai, đa số tập trung nhiều ở các quận huyện vùng ven.
Có đến 87 dự án nhà ở hết hiệu lực đang nằm dàn trải ở 13 trên 15 xã và một thị trấn thuộc huyện Bình Chánh.
Tại huyện Củ Chi, tình trạng này cũng diễn ra tương tự khi có rất nhiều dự án đã được phê duyệt chủ trương đầu tư hơn 10 năm nay.
Nhưng hiện số lượng hoàn thành chỉ đạt 30 trên 95 dự án.
Điểm chung các dự án là chưa làm gì, nhưng chủ đầu tư vẫn kiến nghị xin tiếp tục thực hiện.
Nguyên nhân chậm triển khai thực hiện của nhiều dự án chủ yếu do vướng mắt ở khâu bồi thường tái định cư.
Một nguyên nhân khác khiến nhiều dự án không thể thực hiện là bởi ngân hàng không đồng ý cho vay khi pháp lý và tiến độ chậm.
Cộng thêm nhiều chủ đầu tư có thực lực tài chính yếu, kinh nghiệm làm dự án chưa có.
Thưa quý vị, doanh nghiệp du lịch thành phố Hồ Chí Minh vừa đồng loạt tham gia chương trình kích cầu du lịch thành phố năm 2023.
Đây là sự phối hợp giữa Sở Công Thương và Sở Du lịch thành phố.
Theo đó, từ ngày 15 tháng 7, một loạt sản phẩm tour du lịch trong và ngoài nước của các doanh nghiệp lữ hành.
Tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ được giảm giá.
Trong bối cảnh sức mua chịu nhiều tác động kinh tế chung, các doanh nghiệp lữ hành sẽ theo dõi phản ứng của khách hàng.
Để đánh giá nhu cầu, khả năng chi trả.
Từ đó mới quyết định tiếp tục bổ sung thêm sản phẩm hay thêm các ưu đãi kích cầu tiêu dùng khác.
Sở Công Thương tp Hcm cho biết.
Kích cầu du lịch là giai đoạn 2 của chương trình Shopping Season năm 2024.
Chương trình sẽ kết hợp với Sở Du lịch thành phố tổ chức các tour tuyến mua sắm trong thành phố.
Các doanh nghiệp sẽ cùng chia sẻ lợi ích và chi phí để thu hút du khách mua sắm với tiêu chí chất lượng, giá cả hợp lý.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh vừa xây dựng kế hoạch về việc tổ chức không gian văn hóa sáng tạo.
Tại di tích cột cờ Thủ Ngữ, quận 1.
Cột cờ Thủ Ngữ kết hợp cùng với phố đi bộ Nguyễn Huệ và công viên Bạch Đằng.
Trở thành một sản phẩm du lịch văn hóa đặc sắc của thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 4 tháng 8 đến ngày 19 tháng 9, Cột cờ Thủ Ngữ sẽ trở thành không gian văn hóa với nhiều hoạt động đặc sắc.
Sở Du lịch sẽ tổ chức triển lãm về 7 cột cờ nổi tiếng của Việt Nam.
Trong đó bao gồm cột cờ thủ ngữ, đồng thời giới thiệu về du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Khu vực cột cờ ASEAN lân cận sẽ trở thành không gian sinh hoạt cộng đồng.
Với trưng bày các điểm mô hình và cụm tiểu cảnh mang biểu tượng Thành phố Hồ Chí Minh.
Tạo nên các tác phẩm đường phố độc đáo nhằm thu hút người dân và du khách đến tham quan, tìm hiểu và chụp ảnh.
Từ đầu năm 2023 cho đến nay, nhiều ngành hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam đang gặp khó.
Thì ngành hàng rau củ quả vượt lên trở thành điểm sáng trong hoạt động xuất khẩu.
Chỉ tính riêng nhãn tươi, mỗi tháng công ty này xuất sang thị trường Nhật từ 70 đến 100 tấn.
Với quả thanh long, sản phẩm xuất khẩu chủ lực của công ty, số lượng xuất đi số lượng cũng đạt trên 200 tấn.
Sản lượng xuất khẩu và giá trị đều tăng trên 30% so với cùng kỳ năm trước.
Trung Quốc tăng mua, các thị trường chủ lực khác như Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản vẫn rất ưa chuộng rau quả từ Việt Nam.
Là yếu tố quyết định đến sự thành công của ngành rau quả trong thời gian qua. Do nông sản là một cái.

Việt Nam mình trong 6 tháng đầu năm nay nó tăng như vậy. Và như nếu mà tính tới giờ phút này thì có khả năng là.
Nó đã vượt qua cái con số mà xuất khẩu của cả năm 2022 vừa qua.
Trung Quốc tiếp tục dẫn đầu trong 10 thị trường xuất khẩu rau quả lớn nhất của Việt Nam.
Với gần 64% thị phần, tăng hơn 12% so với năm ngoái. Tiếp đến là Hàn Quốc, Nhật Bản, Hà Lan.
Có thể nói năm nay là một năm được mùa xuất khẩu của rau quả Việt. Nếu so với mục tiêu kim.
Ngạch xuất khẩu 4 tỷ đô la Mỹ của năm nay thì khả năng về đích sớm của ngành rau quả là trong tầm tay.
Hết 6 tháng mà chúng ta đã đạt gần 3 tỷ rồi thì cái khả năng mà 6 tháng còn lại.
Theo tôi thì còn rất nhiều dư địa để chúng ta có thể tăng cái kim ngạch.
Tất nhiên là có một cái vùng sầu riêng ở Tây Nguyên, diện tích cũng khá lớn và hiện đang bắt đầu.
Vô cái vụ thu hoạch để xuất khẩu. Tôi hy vọng rằng cái số lượng kim ngạch của cái vùng này.
Đóng góp cho ngành rau quả sẽ rất lớn.
Và sẽ giúp cho cái ngành rau quả của chúng ta có thể đạt con số 5 tỷ trở lên.
Theo dự báo của Hiệp hội Rau quả Việt Nam, xuất khẩu rau quả tiếp tục đạt tăng trưởng cao.
Trong những tháng tới, do sản lượng rau quả trong nước và nhu cầu nhập khẩu của các quốc gia.
Trên thế giới đều tăng. Đặc biệt, các nghị định thư đã ký với Trung Quốc trong năm ngoái.
Đã giúp hoạt động xuất khẩu rau quả của Việt Nam có nhiều thuận lợi.
Với chất lượng ngày càng cao, giá cạnh tranh nên hàng Việt được người tiêu dùng ưa chuộng.
Thưa quý vị, sau nhiều giải pháp giảm nhiệt cho các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Tránh khỏi tình trạng ùn tắc quá tải, thì đến đây các trung tâm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Lại đang thiếu hụt công suất. Mỗi ngày số lượng phương tiện đến đăng kiểm.
Chỉ đạt 2/3 công suất của các đơn vị đăng kiểm.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Với ba băng chuyền, công suất của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 50 02S.
Đạt từ 200 đến 210 lượt xe mỗi ngày. Nhưng hiện tại, mỗi ngày đơn vị chỉ tiếp nhận.
Và giải quyết được từ 140 đến 150 lượt phương tiện.
Tuy nhiên, khi đăng ký đặt chỗ trên app thì lại khá khó khăn do kín chỗ.
Nguyên nhân là do nhiều người đã đăng ký từ tháng 5 và được xếp lịch đăng kiểm.
Kéo dài tới tháng 7, thậm chí là tháng 8.
Trong khi đó, số lượng xe được gia hạn tự động theo thông tư 08 áp dụng.
Từ đầu tháng 6 khá nhiều, chiếm từ 30.
Nhưng hiện tại app vẫn chưa sàng lọc, loại bỏ các trường hợp này.
Vấn đề là do cái app chưa cập nhật được cái lịch đăng kiểm của mọi người.
Cái app có thể là cập nhật lại những cái số lượng xe mà được gia hạn.
Cho nó văng ra ngoài hết, cho nó chống cái lịch đó để cho người ta nó dồn.
Cái lịch đăng kiểm lên cho những trung tâm đăng kiểm người ta xếp cái lịch đó lại.
Tương tự, những ngày gần đây, trung tâm đăng kiểm 50 3S chỉ tiếp nhận và.
Đăng kiểm cho 150 đến 160 xe mỗi ngày.
Trong khi trước đó, mỗi ngày đơn vị thực hiện được từ 200 đến 210 lượt xe.
Chỉ mong là bên cái bộ phận app đăng kiểm thì người ta cập nhật thường xuyên hơn.
Để nó tránh cái trường hợp là bị trùng lặp.
Hoặc là bị người ta hủy hoặc là người ta được gia hạn mà app không có xóa kịp thời.
Thì cái mức độ đỏ nó kín thì người khác.
Vô không có đăng ký được.
Để tạo thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp sớm được xét xe.
Đối với các trường hợp đã quá thời hạn hoặc cận kề thời hạn đăng kiểm.
Một số trung tâm đăng kiểm tại tp hcm đã linh động.
Cho phép người dân tới đăng ký lấy số thứ tự và được đăng kiểm theo diện ngoài app.
Các trường hợp này có giới hạn không quá 40 xe trên một ngày.
Đề nghị là người dân khi mà đã thuộc đối tượng của thông tư 08 giãn chu kỳ.
Thì nên chủ động.
Đưa lên app TTDK của Cục Đăng kiểm Việt Nam và hủy cái lịch đăng ký của mình.
Để cho những người dân khác người ta có thể vào để đăng ký.
Cho những phương tiện mà người ta không thuộc đối tượng.
Để giãn chu kỳ theo thông tư 08.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Chu kỳ đăng kiểm các phương tiện trong tháng 7 và tháng 8.
Mỗi tháng có khoảng hơn 40.000 xe.
Con số này đã giảm một nửa so với hồi tháng 5, hơn 80.000 lượt.
Và đây cũng là một phần nguyên nhân làm cho các trung tâm đăng kiểm tại thành phố giảm.